Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 45.
Về việc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghị quyết số 36 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài trong tình hình mới.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Trong 5 năm qua, công tác vận động cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài được cải tiến.
Với hình thức ngày càng đa dạng, nội dung phong phú và thiết thực hơn.
Việc phát huy nguồn lực của kiều bào ta ở nước ngoài được chú trọng.
Đặc biệt đã bắt đầu khai thông được nguồn lực kiều bào trẻ đầy tiềm năng.
Cơ chế phản hồi đối với những góp ý sáng kiến của kiều bào bước đầu được thiết lập.
Công tác dạy và học tiếng Việt, giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa.
Truyền thống dân tộc đã đạt được những kết quả tích cực.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, trong những năm tới, tình hình thế giới sẽ tiếp tục phức tạp.
và tác động nhiều mặt tới môi trường an ninh và phát triển của đất nước ta.
Trong điều kiện đó, nhiệm vụ đối ngoại sẽ ngày càng nặng nề hơn.
Công tác về người Việt Nam ở nước ngoài cần có sự chuyển biến mạnh mẽ, toàn diện và sâu sắc hơn.